Sau khi cho ý kiến về báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết số 30 năm 2016 về thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Và ban hành nghị quyết của Quốc hội về việc tiếp tục thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 6 của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cho biết, tại phiên trù bị kỳ họp thứ 6 sẽ báo cáo Quốc hội không tiếp tục xây dựng dự án luật hành chính công.
Đồng thời sẽ gửi tài liệu dự án luật để các đại biểu nghiên cứu.
Ngoài ra, Quốc hội sẽ bầu Chủ tịch nước ngay từ ngày đầu kỳ họp để thuận tiện cho việc trình Quốc hội các nội dung thuộc thẩm quyền.
Xem xét quyết định nhân sự thành viên chính phủ trước khi lấy phiếu tín nhiệm.
Thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Xem xét thông qua nghị quyết về tiếp tục thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Thảo luận về dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Phần chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp này vẫn như các kỳ họp trước là hỏi ngắn đáp gọn.
Đại biểu hỏi trong vòng 1 phút và người trả lời trong vòng 3 phút.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các bộ trưởng, thành viên chính phủ.
Ủy ban của Quốc hội, tăng cường tiếp xúc gặp gỡ và chủ động cung cấp thông tin cho báo chí.
Nhất là bên lề Quốc hội để tạo không khí dân chủ công khai.
Dự kiến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc ngày 22 tháng 10 và bế mạc vào ngày 21 tháng 11 năm 2018.